Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ ở ngưỡng cao trong khoảng 19 hai mươi độ.
Sao đến ngày mai, trong khoảng thời gian từ sáng cho đến 13 giờ chiều, Bắc Bộ tiếp tục duy trì trạng thái tạnh giáo.
Và thậm chí là nắng vẫn xuất hiện. Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ tăng lên ngưỡng 24 đến 26 độ.
Các tỉnh thành phố thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ vẫn ở ngưỡng cao là từ 26 cho đến 28 độ.
Tuy nhiên, đến khoảng sau 13 giờ chiều mai, một đợt không khí lạnh mới sẽ tràn xuống.
Và gây những cơn mưa nhỏ ở khu vực phía Đông Bắc Bộ và thậm chí là các tỉnh Lào Cai, Yên Bái và khu vực phía đông của tỉnh Sơn La.
Vì thế mà về chiều thì trời sẽ chuyển lạnh, đến tối và đêm thì sẽ chuyển rét trở lại.
Với các tỉnh miền Trung, ảnh hưởng của không khí lạnh gần như là không đáng kể.
Trong đêm nay, một dọc các tỉnh miền Trung trời không có mưa, nền nhiệt đêm nay có xu hướng tăng nhẹ.
Với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt đêm sẽ trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng tăng lên mức 21 hai 23 độ.
Sao đến ngày mai, Trung Bộ vẫn bắt đầu với tiết trời không mưa, nắng sớm.
Nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh thành miền Trung tương đối đồng nhất, phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Ở phía nam khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay vẫn duy trì tình trạng tạnh giáo.
Sang đến ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có nắng sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ là từ 29 cho đến.
Còn ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ lên tới mức 34 ba mươi năm độ.
Và nắng nóng tiếp tục xảy ra cục bộ.
Trong khi đó, khu vực miền Tây nhiệt độ vào khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, nhiệt độ phổ biến mức từ 23 đến 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.